Liên quan đến vụ dùng súng uy hiếp nhân viên cửa hàng tiện lợi cướp tiền.
Công an quận 12 tp hcm đang tạm giữ Bùi Đức Thắng quê ở Thanh Hóa.
Để lấy lời khai điều tra về hành vi cướp tài sản.
Sáng ngày 11 tháng 9, Công an phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận tin trình báo.
Về vụ cướp tài sản xảy ra tại cửa hàng tiện lợi Winmart tại khu phố 6, phường Trung Mỹ Tây.
Theo trình báo vào sáng cùng ngày, khi anh Nguyễn Phát Đạt là nhân viên siêu thị.
Đang làm việc tại quầy tính tiền thì có một thanh niên không rõ mặt điều khiển xe máy.
Đến cửa hàng trên tay cầm một khẩu súng, dạng súng săn, không có báng súng.
Uy hiếp anh Đạt yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy được 3,2 triệu đồng, đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Bùi Đức Thắng.
Tại phòng trọ ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.